Tại Trung Quốc, Ủy ban Y tế Quốc gia sáng nay thông báo, lần đầu tiên kể từ khi dịch bệnh bùng phát vào hồi tháng 1.
Nước này không ghi nhận ca tử vong nào do virus sars cov hai gây bệnh covid mười chín.
Trong khi 32 ca nhiễm mới đều là những trường hợp nhập cảnh từ nước ngoài.
Trong 24 giờ qua, Trung Quốc đại lục không ghi nhận ca tử vong nào. Đây được xem là tín hiệu tích cực trong thời điểm.
Nước này đang tăng cường các biện pháp đối phó với nguy cơ bùng phát dịch bệnh từ nước ngoài.
Tính đến hết ngày 6 tháng 4, Trung Quốc đại lục có tổng cộng 81.740 ca mắc.
Trong đó có 3.331 ca tử vong và chỉ còn 1.242 ca đang phải điều trị.
Việc có thêm 89 bệnh nhân đã bình phục và xuất viện trong ngày 6 tháng 4 đã nâng tổng số ca được điều trị khỏi bệnh lên 77.167 người.
Cao nhất thế giới hiện nay.